Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26.
Tham dự hội nghị có các quan chức kinh tế cấp cao đến từ 10 nước ASEAN và Phó Tổng thư ký ASEAN.
Tiếp theo các hoạt động thuộc chuỗi hội nghị đầu tiên của năm ASEAN năm hai nghìn.
Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26 năm 2020 sẽ được tổ chức từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 3 năm 2020 tại thành phố Đà Nẵng.
Trên cơ sở chủ đề chung của năm ASEAN 2020 gắn kết và chủ động thích ứng.
Việt Nam đã đưa ra ba định hướng ưu tiên thuộc trụ cột kinh tế ASEAN trong năm 2020.
Bao gồm thúc đẩy liên kết và kết nối kinh tế khu vực nội khối ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững và nâng cao năng lực thích ứng.
Và hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Hội nghị quan chức kinh tế cấp cao ASEAN diễn ra sáng nay nhằm thảo luận và triển khai những nội dung.
Để chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26 sẽ chính thức bắt đầu trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 3 sắp tới.
Vào sáng nay, Bộ Y tế đã có cuộc họp khẩn về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân không nên hoang mang.
Và phải thực hiện theo những khuyến cáo của ngành y tế.
Trước sự lây lan nhanh của dịch bệnh COVID-19 tại hơn 90 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19.
Đề nghị tạm dừng miễn thị thực đối với các nước châu Âu.
Tại cuộc họp sáng nay, Bộ Y tế đã công bố trường hợp bệnh nhân thứ tư của Hà Nội.
Bệnh nhân này đi cùng chuyến bay với bệnh nhân nữ 26 tuổi sống tại phố Trúc Bạch.
Trong 2 ngày qua, cả nước đã ghi nhận 5 ca mắc COVID-19 và nhiều người nghi nhiễm đang bị cách ly.
Các thành viên ban chỉ đạo đã xem xét lại hành trình di chuyển dịch tễ của các bệnh nhân mắc covid 19.
Qua đó nhận định có khả năng nhiều ca mắc COVID-19 trong thời gian tới.
Các chuyên gia y tế đã bàn và đề xuất một số tiêu chí tạm dừng miễn thị thực cấp visa vào Việt Nam.
Như những nước có trên 500 người mắc hoặc mỗi ngày ghi nhận từ 50 ca mắc trở lên.
Đối với những bệnh nhân lớn tuổi có bệnh lý nền.
Sẽ cân nhắc việc nhập cảnh. Khuyến nghị công dân Việt Nam hạn chế tối đa du lịch, thăm người thân tại các nước châu Âu.
Kể cả các nước chỉ có một ca bệnh.
Để phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 phát động toàn dân khai báo y tế.
Có kết nối hệ thống công nghệ thông tin để lọc ra các trường hợp có tiền sử bệnh.
Đối với trường hợp nào khai báo y tế gian dối.
Nhất là các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam, gây hậu quả nghiêm trọng.
Sẽ bị khởi tố theo luật truyền nhiễm nhóm A và những quy định của Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm qua, Bộ Công Thương cũng vừa họp khẩn kích hoạt các kịch bản cung ứng hàng hóa.
Đáp ứng các nhu yếu phẩm và vật phẩm để phòng chống dịch bệnh.
Cân đối cung cầu theo diễn biến của dịch bệnh.
Sở Công Thương Hà Nội và các doanh nghiệp đã xây dựng các phương án dự trữ hàng hóa.
Theo 4 cấp độ dịch của thành phố Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Lượng hàng hóa dự trữ hiện tăng gấp 4 đến 5 lần ngày bình thường.
Hệ thống siêu thị như Vinmart, hàng hóa tăng 40%.
Copmark tăng lượng dự trữ ngay tại các kho ở Hà Nội, Bắc Ninh là 30%.
Bixi từ 30 đến.
Đảm bảo sẵn sàng hàng hóa phục vụ người dân các địa phương nơi có khu vực cách ly.
Riêng với thành phố Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu các sở ngành.
Tiếp tục chủ động kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa ở các tỉnh thành phố.
Sẵn sàng đưa ngay hàng hóa về Hà Nội khi có nhu cầu sử dụng cao và có biến động xảy ra.
Thành lập các tổ công tác đi kiểm tra, nắm bắt giá cả.
Chống tình trạng gian lận, đầu cơ, găm hàng, tăng giá hay không niêm yết giá.
Sau khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Thì tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại trên cả nước, lượng người mua sắm đã tăng cao.
Tại thành phố Đà Nẵng, ghi nhận vào ngày 8 tháng 3 là ngày hôm nay.
Nguồn hàng hóa thiết yếu gồm những thực phẩm, nhu yếu phẩm khá dồi dào.
Giá cả bình ổn, đảm bảo phục vụ nhu cầu của người dân.
Ngoài ra thì các mặt hàng khẩu trang hay nước rửa tay cũng không khan hiếm.
Mặc dù lượng người mua sắm tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có tăng cao hơn so với thường ngày.
Tuy nhiên, lượng hàng hóa vẫn luôn được đảm bảo.
Tại các siêu thị như Big C, Mega Market, Co-op Market.
Và tại các chợ luôn luôn có nguồn.
Dự trữ hàng hóa và đảm bảo cung cấp đủ.
Những mặt hàng thiết yếu cho người dân trong thời gian tới.
Dù vậy, để tránh tình trạng đầu cơ tích trữ.
Nên các chợ siêu thị chủ động giới hạn số lượng được mua.
Đối với một số mặt hàng như mì tôm, gạo, đồ hộp.
các chợ cũng có nguồn dự trữ hàng hóa và đảm bảo cung cấp đủ

Ngoài ra những cái mặt hàng gọi là khá là hot và hiếm, khan hiếm trong thời gian vừa rồi.
Đó là khẩu trang và nước diệt khuẩn.
Chúng tôi cũng đã tăng cường rất là nhiều để có thể tăng cường thêm.
Nguồn cung về khẩu trang kháng khuẩn cũng như là nước rửa tay khô.
Và để có thể mà không đến nỗi mà không thể có hàng để mà cung cấp trong thời gian này.
Bên cạnh việc đảm bảo nguồn cung thực phẩm.
Chính quyền địa phương và các ban ngành cũng tăng cường liên tục.
Kiểm tra giá cả, chất lượng hàng hóa tại các chợ.
Tránh trường hợp lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ tích trữ tăng giá.
Bán hàng kém chất lượng.
Tình hình thực phẩm và lương thực thực phẩm của nhà nước.
Thì đầy đủ, không có thiếu và cung ứng đầy đủ.
theo những nhu cầu
Nhu cầu của người dân, cho nên đề nghị người dân.
Cũng đừng lo lắng có mà tập trung đi mua tích trữ hàng hóa.
Nọ gây ảnh hưởng về vấn đề lưu thông hàng hóa trên thị trường.
Cái thứ hai nữa thì chỉ đạo cho các ban quản lý.
Là phải tăng cường kiểm tra.
Ngoài cái tuyên truyền giải thích đọc trên loa.
Nội dung đó thì tăng cường kiểm tra hàng hóa, giá cả.
Tránh trường hợp một số tư thương lợi dụng rồi.
Lên giá nó vân hoặc là đưa những cái hàng hóa.
Không đảm bảo chất lượng.
Ra thị trường trong thời điểm nhạy cảm này.
Lãnh đạo các siêu thị đã cam kết và sẵn sàng cung ứng tăng 20 đến 40.
Các chủng loại thực phẩm từ hệ thống chuỗi siêu thị của mình.
Và hệ thống các nhà cung cấp toàn quốc.
Người dân không nên tập trung mua quá nhiều vào một chủng loại hàng hóa.
Tạo nên sụt giảm tức thời, ảnh hưởng tới người mua sắm bình thường khác.
Chỉ nên mua với số lượng đủ dùng để có sinh hoạt thiết yếu cho gia đình.
Nhằm tránh tạo sự đột biến trong mua sắm.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của cả cộng đồng.
Tạo tâm lý hoang mang không đáng có.
Quý vị thân mến, khác với không khí sôi động nhộn nhịp của mọi năm.
Thị trường quà tặng ngày 8 tháng 3 năm nay vô cùng ảm đạm.
Nhiều cửa hàng doanh thu đã giảm từ 70 cho đến 80%.
Trong kinh doanh thì sự nóng lạnh của thị trường là điều vượt ra ngoài sự kiểm soát của doanh nghiệp.
Thế nhưng chính sự linh hoạt và khả năng thích nghi trước biến động.
Mới là yếu tố quyết định giúp doanh nghiệp sống sót qua các thời kỳ khó khăn.
Theo ghi nhận thì năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 cận kề và đến ngày 8 tháng 3.
Nhưng chợ hoa rất ảm đạm, nhiều cửa hàng doanh thu giảm từ 70 đến 80%.
Thậm chí nhiều cửa hàng không dám nhập thêm hàng hóa vì sợ không có khách mua.
Mặc dù ế ẩm nhưng giá hoa hồng vào thời điểm mùng 8 tháng 3 cũng tăng nhẹ so với thời điểm lễ tình nhân vừa qua.
Tăng khoảng 50 đồng một bó.
Nhiều shop hoa, đặc biệt là thị trường hoa.
Khô hoa lụa đã đẩy mạnh khâu bán hàng online, chịu khó tìm ra những hướng đi riêng khác.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Một vụ vận chuyển trái phép 10.000 khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc từ Việt Nam qua Campuchia.
Vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 13 h 45 phút ngày bảy tháng 3, tổ công tác thuộc trạm kiểm soát biên phòng Vĩnh Ngươn.
Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Đã phát hiện một đối tượng đang vác hàng hóa từ Việt Nam qua Campuchia có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe.
Phát hiện tổ công tác, đối tượng không chấp hành mà bỏ lại hàng hóa rồi chạy về phía bên kia biên giới Campuchia.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong các thùng hàng đối tượng bỏ lại có chứa 10.000 khẩu trang y tế.
Tại thời điểm kiểm tra không ai nhận là chủ sở hữu số hàng trên.
Tổ công tác lập biên bản tịch thu số khẩu trang trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sau quá trình kiểm tra phân tích, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Tĩnh đã xác định được nguyên nhân.
Đã khiến cho ngao chết hàng loạt ở khu vực bãi triều ở xã Mai Phụ, huyện Lộc Hà của tỉnh Hà Tĩnh.
Thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh cho biết, kết quả kiểm tra phân tích mẫu cho thấy.
Hàng chục tấn ngao ở khu vực bãi bồi ven cửa biển xã Mai Phụ chết là do mật độ nuôi quá dày.
Bãi nuôi ngao thời gian thả nuôi dài và không hề có thời gian gián đoạn giữa các vụ nuôi.
Bên cạnh đó, yếu tố thời tiết thay đổi bất thường cũng có sự tác động khiến cho ngao chết.
Trước khi xảy ra hiện tượng ngao chết, có những khoảng thời gian nắng.
Nhiệt độ khá cao, oi bức, sau đó đột ngột lại có mưa lạnh.
Khu vực nuôi ngao ở Mai Phụ có 36 hộ dân tham gia nuôi.
Với diện tích hơn 80 hectare, trong đó mức độ thiệt hại do ngao chết đã chiếm khoảng 30%.
Hàng năm thì vào thời điểm trước và sau Tết Nguyên đán.
Khi thời tiết thay đổi đột ngột, tại khu vực bãi nuôi ngao ở xã Mai Phụ.
Cũng thường xảy ra hiện tượng ngao nuôi bị chết.
Nhưng năm nay số lượng chết đã nhiều hơn.
Trước diễn biến phức tạp của các loại dịch bệnh trên vật nuôi.
Nhất là cúm gia cầm Ah5N1 và Ah5N6.
Đang xuất hiện tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tại tỉnh Quảng Bình, dù chưa ghi nhận trường hợp phát sinh ổ dịch.
Thế nhưng chính quyền, cơ quan chuyên môn và người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh.
Đã chủ động tập trung và tích cực triển khai các biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Phóng sự được ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Đảm bảo chất dinh dưỡng gà con thì khi bắt đầu nhập vào thì chúng tôi thì sưởi ấm bằng đèn, nhiệt độ là đảm bảo, và trong chuồng trại thì thường thường xuyên là rắc vôi bột kiểu một tháng thì hai lượt và phun thuốc tiêu độc khử trùng để đảm bảo làm thế nào để phòng tốt cái dịch bệnh H5N6 này. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, tổng đàn gia cầm trên địa bàn tỉnh hiện đã có gần 3.800.000 con. Để chủ động phòng chống nguy cơ bùng phát dịch cúm gia cầm,
Sở đã tích cực tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch bệnh gia cầm.
Tổ chức đoàn công tác, cử cán bộ kiểm tra giám sát chặt chẽ việc buôn bán, vận chuyển gia cầm và sản phẩm gia cầm.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới.
Không rõ nguồn gốc trên địa bàn quản lý.
Tăng cường kiểm tra giám sát tại các chốt kiểm dịch động vật nhằm phát hiện và xử lý kịp thời khi có mầm bệnh ổ dịch xảy ra.
Thực hiện chỉ đạo của ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Bình, bên cạnh sự chủ động phòng chống dịch bệnh cho vật nuôi của các hộ chăn nuôi.
Ngành nông nghiệp các địa phương trong tỉnh đã chủ động tích cực triển khai nhiều biện pháp trong phòng chống dịch cúm gia cầm.
thực hiện chỉ đạo của ngành nông nghiệp tỉnh quảng bình bên cạnh sự chủ động phòng chống dịch bệnh cho vật nuôi của các hộ chăn nuôi
ngành nông nghiệp các địa phương trong tỉnh quảng bình đã chủ động tích cực triển khai nhiều biện pháp trong phòng chống dịch cúng gia cầm
Thực hiện tốt là công tác là phòng chống dịch theo quy định.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh gia cầm, ngành nông nghiệp Quảng Bình cũng khuyến cáo người dân cần đặc biệt chú trọng tiêu độc khử trùng.
Làm sạch vệ sinh chuồng trại, phát triển chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.
Ngoài ra, người dân cần giám sát chặt chẽ vật nuôi, nếu có biểu hiện bất thường.
Cần báo cho cơ quan chức năng để kịp thời xử lý, tránh để dịch bệnh xâm nhập lây lan.